Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua 7 tháng 4, một hang ổ sản xuất loại ma túy mới trên địa bàn tỉnh Đà Nẵng.
Thành phố Đà Nẵng đã bị triệt phá.
Trước đó, tại địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Ngô Văn Sang, 31 tuổi, bị bắt quả tang đang gửi 2 kg thảo mộc khô tẩm chất ma túy.
Cho một người mua ở thành phố Huế, Thừa Thiên Huế với giá 3 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg thảo mộc khô, một ô tô, hai điện thoại di động.
Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp nơi Sang tạm trú.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 28 kg thảo mộc khô và nhiều chất bột các loại.
Gần 5 lít tinh dầu và hóa chất cùng nhiều trang thiết bị dụng cụ khác.
Bước đầu Sang khai nhận dùng các nguyên liệu này để sản xuất thảo mộc có tẩm tinh dầu và ma túy bán kiếm lời.
Ma túy còn được ngụy trang trong những bao bì lạ bắt mắt với hình thức liên tục được thay đổi.
Đây là thủ đoạn hết sức tinh vi của tội phạm ma túy hiện nay.
Phóng sự được thực hiện tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Gói bao bì bằng ni lông với màu sắc rất bắt mắt.
Ở ngoài in chữ nước ngoài, hình ảnh trên bao bì làm người nhìn liên tưởng đến một thứ gì đó có thể dùng cho trẻ em.
Và đây là chất bột có chứa trong những bao bì này.
Thì qua công tác giám định tại phòng kỹ thuật hình sự.
Xác định chất bột có trong các cái gói ni lông này là chất ma túy loại MDMA và ketamin.
Đây là các chất ma túy tổng hợp có cái tác dụng gây nghiện, kích thích thần kinh trung ương, gây ảo giác.
Và làm mất cái khả năng tự chủ của con người, mất khả năng lao động, mất khả năng học tập.
và ảnh hưởng rất lớn đến chất bột này
Ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của con người về thể chất và tinh thần.
Nếu như mà dùng quá liều thì sẽ dẫn đến tử vong.
Cuối tháng 3 vừa qua, đối tượng Nguyễn Trung Nghĩa, 24 tuổi, chú tỉnh Bình Phước.
Bị bắt giữ khi đang nhận một gói hàng từ một nhà xe.
Trong gói hàng này có 30 gói nhựa nhỏ màu tím, bên trong chứa chất bột nghi là ma túy.
Qua giám định, cơ quan chức năng xác định đó đều là ma túy tổng hợp.
Loại ma túy này dân chơi thường gọi là ma túy nước dâu.
Theo cơ quan công an, một gói này được đối tượng mua khoảng 2 triệu đồng.
Sau đó đưa về Nha Trang bán lại cho các đối tượng khác với giá khoảng 6 triệu đồng một gói. Thì đối tượng cũng móc nối với các đối tượng và ở những cái quán bar vũ trường ở địa bàn thành phố Nha Trang để mà đưa loại ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh ra nơi Nha Trang tiêu thụ. Thì khi qua công tác nắm tình hình các khu vui chơi ở trên địa bàn thành phố thì trinh sát địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa.
Và khi đối tượng ra đây thì thường thì sẽ thuê những khách sạn mini.
Ở trong vòng vài ngày thì đối tượng sẽ thay đổi phòng ở để tránh sự theo dõi của cơ quan công an.
Thùng mới, rượu cũ, tội phạm ma túy đã sử dụng thủ đoạn này cho loại ma túy nước dâu vốn không xa lạ.
Thay vì những loại bao bì có in hình trái cây đã bị lực lượng công an lật tẩy.
Thì nay tội phạm ma túy tiếp tục tìm đến những loại bao bì mới khó phát hiện hơn.
Với vẻ ngoài giống như gói kẹo hay dầu gội đầu.
Ma túy trở nên dễ cất giấu và trà trộn khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Đây là chiêu trò thủ đoạn hết sức tinh vi của tội phạm ma túy hiện nay.
Mà chúng ta cần cẩn trọng và cảnh giác cao hơn.
Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đang đồng loạt kiểm tra.
Điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88.

Điểm kinh doanh của F88 ở Quảng Nam gồm thành phố Tam Kỳ 3 điểm.
Thị xã Điện Bàn 2 điểm, thành phố Hội An, huyện Duy Xuyên, huyện Núi Thành và huyện Thăng Bình.
Mỗi nơi một điểm.
Theo đó, lực lượng chức năng kiểm tra điểm kinh doanh của F88 trên đường Phan Châu Trinh, phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cùng công an các đơn vị địa phương.
Đã tổ chức kiểm tra nhiều điểm kinh doanh của F88 tại các tỉnh thành trên cả nước.
Lợi dụng đám đông nơi lễ hội để trà trộn, chen lấn rồi ra tay cướp giật.
Nguyễn Thị Cúc sinh năm 1970, chú tỉnh An Giang đã bị khởi tố và tạm giam để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Cụ thể, lợi dụng có đông người dân vào tham quan một ngôi chùa ở xã Vị Bình, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Nguyễn Thị Cúc cùng một số đối tượng đã trà trộn vào đoàn người, giả bộ chen lấn, xô đẩy.
Rồi bất ngờ Cúc dùng tay giật sợi dây chuyền vàng của một người phụ nữ.
Chưa kịp tẩu thoát, Cúc đã bị lực lượng công an cùng người dân bắt quả tang.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Hạnh, 31 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ sông hơi massage đóng chân trên địa bàn thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Để điều tra về hành vi chứa mại dâm.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch đã phát hiện bắt quả tang một đôi nam nữ.
Đang có hành vi mua bán dâm tại cơ sở kinh doanh do Hạnh làm chủ.
Qua làm việc, nhân viên quản lý tại đây thừa nhận đã tổ chức chứa mại dâm theo yêu cầu của Hạnh.
Mỗi lần mua dâm khách phải trả 1 triệu đồng.
Người bán dâm được hưởng 83%, số tiền còn lại là chủ cơ sở hưởng.
Ngoài sổ ghi chép, cơ quan công an còn phát hiện thu giữ một số vật dụng khác có liên quan đến hoạt động mua bán dâm.
Tại cơ quan điều tra, Hạnh khai nhận đã chỉ đạo chứa mại dâm để tăng thêm thu nhập.
Ngoài việc bắt giữ khẩn cấp đối với Hạnh, hai nhân viên thuộc cơ sở kinh doanh trên cũng bị bắt giữ để điều tra.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại khu dân cư, công an thành phố Sóc Trăng phát hiện tại số nhà 29, khóm 1, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Đinh Gia Huấn sinh năm 1992 đang có hành vi chế tạo pháo nổ phát sáng.
Quá trình kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ thành phẩm của thuốc pháo.
Ba kg và 8 trái pháo đã hoàn thành cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã chế tạo pháo nổ từ tháng 1 năm 2023.
Đến nay đã chế tạo được khoảng 30 trái pháo có size 70 cm với mục đích là mang đi sử dụng.
Đến trưa nay 8 tháng 4, theo thống kê nhanh từ cơ quan chức năng, vụ cháy rừng trên thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào chiều tối ngày 7 tháng 4.
Kéo dài 8 giờ đồng hồ đã ảnh hưởng đến khoảng 10 hectare rừng.
Ghi nhận tại hiện trường rừng thông thuộc tiểu khu 276A, lâm phần do Ban Quản lý rừng Lâm Viên quản lý thuộc địa bàn phường 3, thành phố Đà Lạt.
Các đám cháy lớn đã được khống chế, chỉ còn rải rác một số ngọn lửa bùng phát trở lại cục bộ tại vài vị trí.
Theo báo cáo nhanh từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng, vụ cháy đã ảnh hưởng tới 10 hecta rừng.
Đối tượng là rừng thông tự nhiên lớn.
Cháy thảm cỏ lớn dưới tán rừng, không có thiệt hại về rừng.
Ngoài ra, nhiều lớp thực bì đã bị thiêu rụi.
Cây rừng nhỏ cũng bị cháy khô.
Sau khi xảy ra vụ cháy, lực lượng chức năng đã huy động khoảng 150 lượt người tham gia dập lửa.
Hiện nguyên nhân vụ cháy rừng vẫn chưa được xác định.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về lệnh truy nã.
Kính chào quý vị.
Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội.
Tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Chu Thị Kim Khoa, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại tổ 23, phường Tân An, thị xã Nghĩa Độ, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m58 và có sẹo chấm ngay sơn căn.
Mùa Thị Pàng, sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú tại bản Huy Páo, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Và đối tượng.
Lảo Thị Sày, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại bản Háng Cơ, xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm sau mép trái.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.